Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên khi chúng đang lẩn trốn tại bãi ngô ven sông Đà thuộc khu 2 xã Yến Mao.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 1 triệu đồng, một dây chuyền màu vàng, hai con dao, bốn chiếc điện thoại di động, một xe máy và một số vật dụng có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp tài sản đối với chị Nguyễn Thị Thiệp.
Thì chúng còn thực hiện một vụ cướp tài sản khác của một phụ nữ đi đường thuộc địa phận xã Tinh Nhuệ, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Trịnh Anh Minh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Williams Việt Nam, gọi tắt là công ty William, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định vào khoảng tháng 4 năm 2014, Minh bắt đầu huy động tiền gửi.
Của khách hàng bằng hình thức ký hợp đồng ủy thác góp vốn đầu tư kinh doanh.
Dù vào thời điểm đó, công ty Williams Việt Nam không được cấp phép kinh doanh.
Để chiếm đoạt tài sản của những người bị hại, Minh đã đưa ra mức lãi suất khủng từ 3,4 đến 5,4% một tháng.
Tương đương với các kỳ hạn 6 tháng, 9 tháng và 12 tháng. Trong khi vào thời điểm đó, lãi suất ngân hàng chỉ từ 6 đến 7% một năm.
Bằng thủ đoạn trên, chỉ trong vòng hơn một năm, Minh đã huy động được gần 800 tỷ đồng của hơn 500 khách hàng.
Đây là một hình thức lừa đảo tài chính quy mô.
Theo mô hình huy động tài chính đa cấp mới bị phát hiện.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, lợi dụng việc cấp đất nền cho các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo.
Một số cán bộ địa phương xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tiến hành câu kết để thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Gây nên nỗi bức xúc lớn cho hàng chục hộ dân nơi đây.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là lô đất được cấp cho hộ gia đình ông Nguyễn Hữu Trường.
Xã Hoàn Trạch có chủ trương ưu tiên những hộ gia đình chính sách, hộ nghèo, người khuyết tật được cấp đất để ổn định cuộc sống.
Hộ gia đình ông Trường đã phải vay mượn từ nhiều nguồn, thậm chí cả vay lãi ngoài để có số tiền 25 triệu 700 nghìn đồng.
Nộp cho cán bộ địa chính xã với lời hứa là số tiền dùng cho việc xin cấp sổ đỏ.
Tuy nhiên, điều đáng nói là đã nhiều năm trôi qua kể từ ngày đóng tiền, việc cấp sổ đỏ cho gia đình vẫn bặt vô âm tín.
hộ gia đình ông trường đã phải vay mượn từ nhiều nguồn thậm chí cả vay lãi ngoài để có số tiền dùng cho việc xin cấp sổ đỏ
Không chỉ có gia đình ông Trường, gia đình bà Lài và hàng chục hộ gia đình tại địa phương đều được ông Nguyễn Ngọc Sơn.
Cán bộ địa chính xã yêu cầu đóng nhiều khoản tiền khác nhau để có thể được làm thủ tục cấp.
Sổ đỏ.
Sai phạm kéo dài nhiều năm gây nên nỗi bức xúc lớn trong quần chúng nhân dân. Nói với tôi là ngày mai là mẹ đem ra tại ủy ban, đem tiền ra tại ủy ban để nộp mà tiền đất, mà ra đúng.

Tâm thần, vị cán bộ địa chính xã Nguyễn Ngọc Sơn cũng yêu cầu phải nộp 20 triệu mới được xem xét làm sổ đỏ.
Sau nhiều năm đòi tiền bất thành từ cán bộ địa chính xã, nhiều hộ gia đình tại xã Hoàn Trạch đã buộc phải cho con em mình thôi học.
Đi làm thuê kiếm tiền để giúp trả lãi ngân hàng.
Hành vi tham nhũng của các cán bộ xã Hoàn Trạch đã đẩy nhiều gia đình người dân nơi đây lâm vào cảnh đói nghèo.
Vâng, trước những sai phạm nghiêm trọng của cán bộ xã Hoàn Trạch thì vào ngày 20 tháng 4 vừa qua.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình Hoàng Đăng Quang vừa yêu cầu Ban Thường vụ huyện ủy huyện Bố Trạch khẩn trương thực hiện các bước.
Để cách chức ngay ông Hoàng Đức, Chủ tịch xã Hoàn Trạch vì đã có hành vi tham nhũng tiền làm sổ đỏ của người dân.
Đến ngày 21 tháng 4, thì công an huyện Bố Trạch đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Ngọc Sơn, sinh năm 1979, trú tại thôn 5, xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch.
Là cán bộ địa chính Ủy ban nhân dân xã Hoàn Trạch vì hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục với những thông tin về tội phạm ma túy, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Nguyễn Minh Hoài, trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, Lê Văn Tuấn, trú tại Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Và Hà Thị Tuyết, chú tại thôn Văn Tâm, thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua trinh sát, công an huyện Đức Trọng phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang Nguyễn Minh Hoài.
Giấu gần 12 gam ma túy đá. Mở rộng điều tra, công an phát hiện Tuấn và Tuyết cùng tàng trữ gần 3 gam ma túy đá tại nhà số 5 trên 3.
Thôn Nghĩa Hiệp, xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng. Bước đầu xác định Tuấn thường mua hàng đá từ phía Bắc vào cùng với Tuyết bán cho các đối tượng khác để kiếm lời và sử dụng.
Trong khi đó tại An Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thanh Tuấn.
Trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào tháng 4 năm 2014, Nguyễn Thanh Tuấn đã nhiều lần mua ma túy của vợ chồng Lê Thị Nga và Nguyễn Hữu An để sử dụng và bán cho các con nghiện.
Từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2014, Tuấn đã nhiều lần được vợ chồng Nga giao ma túy đá bán cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Sau đó vợ chồng Nga cùng các đối tượng liên quan bị bắt và khởi tố điều tra, còn Nguyễn Thanh Tuấn bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 16 tháng 11 năm 2015, Tuấn bị cơ quan công an bắt giữ theo quyết định truy nã.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Tuấn 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng vợ chồng Nga cùng các đồng phạm đã bị Tòa nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử từ trước đó.
Những kẻ thực hiện hành vi phạm tội bằng hình thức cờ bạc ở các tỉnh phía Nam thường sử dụng gà đá nhau để ăn tiền và tình trạng này vẫn diễn biến phức tạp.
Sau đây là thông tin chi tiết về hai vụ việc tại hai tỉnh Vĩnh Long và Bạc Liêu.
Tại khu đất trống thuộc ấp Tường 3B, xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã triệt xóa một tụ điểm đá gà.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đá gà với hình thức ăn thua bằng tiền, thu giữ 12 con gà đá, 22 xe gắn máy, trên 14 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Cũng với thủ đoạn trên, tại tỉnh Vĩnh Long, Công an huyện Long Hồ phối hợp với Công an xã Phước Hậu vừa triệt phá một trường gà, bắt giữ 11 đối tượng. Tại hiện trường, lực lượng.
Năm xe mô tô các loại, 5 con gà, trên 4 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết, tụ điểm đá gà trên tồn tại trong nhiều ngày qua gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Hương Khê cho biết vừa bắt giữ xà lan khai thác cát trái phép ở khu vực xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê. Lực lượng chức năng đã bắt quả tang xà lan của Nguyễn Quốc Vinh ở khối phố 5, phường Nam Hà, thành.

Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Dương vừa phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lê Văn Hà, trú tại Thanh Hóa điều khiển, có hành vi đổ trái phép chất thải ra môi trường.
Lực lượng chức năng phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 61P 1655 đang đổ chất thải không đúng quy định tại khu đất trống thuộc khu phố 9 phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe chở khoảng hơn 3 tấn chất thải, gồm có bùn thải công nghiệp, dây cao su phế thải, bông gòn thải.
Rẻ lau dính sơn thải và nhiều loại phế phẩm khác.
Qua làm việc, tài xế Lê Văn Hà khai nhận chở số chất thải công nghiệp trên từ công ty trách nhiệm hữu hạn Asama thuộc khu công nghiệp Sóng Thần 2, thị xã Dĩ An và một số kho chứa phế liệu tại An Phú.
Sau đó chở toàn bộ chất thải công nghiệp này đến đổ tại khu đất trống thuộc khu phố 9, phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng Ngô Thị Mai, sinh năm 1966, thường trú tại ấp 4.
Xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 6 năm 2015, lợi dụng sơ hở của chủ quán cà phê ở phường 8 thành phố Cà Mau, Ngô Thị Mai đã lấy trộm 6 triệu đồng tiền mặt và 3 chỉ vàng.
Sau khi gây án, Mai bị Tòa án Nhân dân tp Cà Mau tuyên án 6 tháng tù giam.
Trong thời gian chờ chấp hành án, Mai bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 29 tháng 1 năm 2016, Ngô Thị Mai bị công an tỉnh Cà Mau ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Sau nhiều tháng truy tìm, ngày 20 tháng 4 năm 2016, Ngô Thị Mai đã bị lực.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, mây thay đổi, ngày nắng.
Phía Nam sẽ có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối ngày 27, phía Bắc sẽ có mưa rào và có nơi có rông.
Cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ là từ 22 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, trong ngày 26 và ngày 27, mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Phía Bắc ngày nắng nóng, đến ngày 28 sẽ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 34 độ.
Riêng phía Bắc khu vực, nhiệt độ có thể đạt được mức là 36 đến 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai trời vẫn tiếp tục khô nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 33 đến 36 độ.
đến ngày hai mươi bảy và ngày hai mươi tám
Và lúc chiều tối sẽ xuất hiện mưa rào và rông ở mức độ giải rác.
Trong cơn dông, người dân cũng hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Đến với khu vực Nam Bộ, khối không khí biển khô và nóng vẫn bao trùm.
Nên trong hôm nay và ngày mai, nắng nóng sẽ vẫn xảy ra trên diện rộng trên toàn bộ khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 34 đến 37 độ.
Trời khô nóng, độ ẩm ban trưa rất thấp, đặt các cánh rừng ở khu vực này ở mức cảnh báo cháy rừng nguy hiểm.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.